Trong những ngày gần đây, hình ảnh một clip ghi lại hình ảnh nồi bọt trắng xóa tại huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã thu hút lượng người quan tâm rất lớn.
Để kiểm chứng thông tin cũng như xác định tại sao có hiện tượng đó, phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường để phản ánh.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại được tại đoạn sông qua xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Khu vực trong clip được đăng tải trên một group cộng đồng uy tín và có số lượng thành viên lớn.
Bọt nổi trắng xóa, độ dày tầm vài chục cm, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc, cây cối ven dòng nước đều không thể sống được.
Chỉ cần phủ qua một đêm thôi thì những cái cây này nó sẽ chết rất lâu, có khi phải đến 3 đến 4 tháng nó mới lại hồi phục được.
Cái nước này thì nó gây ra cái mùi khó chịu không cứ cho người dân, nhưng mà nếu như mà thiệt nhất là vẫn là những người chăn nuôi.
Ví dụ như là chăn nuôi gia súc, vịt gà và ngan ngỗng. Cái thứ hai là những người làm đồng ruộng.
Khi cái nước này tràn mà người ta không có nước để cấy, bắt buộc thì nước này tháo về người ta bơm.
Bơm cái nước này vào thì gần như cái lúa nó cũng hạn chế về thu hoạch đi.
Mà cái lực mà để cho cây lúa nó lên nó gần như là bị cằn mà nó hay mang ra một cái bệnh đỏ.
Coi như là chúng tôi ra đây là cũng mấy chục năm nay rồi, nhưng mà gần về đây là coi như cái nước này thối lắm, không chịu được.
Suốt ngày đeo khẩu trang.
Mà coi thậm chí ngủ chúng tôi cũng phải đeo khẩu trang thì mới ngủ được.
Đau hết cả đầu rồi là còn viêm họng.
Hôm trước là coi là cái nước bọt này nó tràn hết lên đường, xong nó tràn hết vào trong sân nhà tôi.
Coi là đi chợ về là coi không muốn bước chân về trong nhà nữa.
Hiện tượng nồi bột trắng xảy ra khi ngành nông nghiệp bơm nguồn nước ô nhiễm tại đây vào đồ ải.
Lý giải tại sao vẫn có thể dùng nước ô nhiễm phục vụ sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Ông Kiều Việt Hùng, Giám đốc Trung tâm Thủy nông huyện Duy Tiên cho biết.
Chúng em bơm này thì là phục.
Vụ cái sản xuất của bà con.
Thế mà cái thời vụ thì chúng em lại phải khi bơm thì chúng em phải căn cứ vào cái lịch gieo cấy của huyện, của sở nông nghiệp.
Thì trên cơ sở lịch gieo cấy thì chúng em là cái người mà tưới tiêu trực tiếp phục vụ bà con.
Mình là phải căn cứ vào cái lịch gieo cấy để lên cái lịch mình bơm tưới để cho nó đảm bảo.
Em đang muốn hỏi là cái nước đấy thực ra nó đang rất là bị ô nhiễm ấy, mà chúng ta vẫn phải dùng sao ạ? Đúng rồi.

Mà vẫn phải dùng là lý do là vì là nếu như mà không bơm thì lại không kịp cái thời vụ.
Thì cái này cũng báo cáo các chị là thực ra là như chúng em thì không có sự lựa chọn nào khác.
Tình trạng ô nhiễm môi trường trên sông qua khu vực xã Yên Bắc, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đang ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân và có thể gây thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp tại địa phương.
Người dân nơi đây mong muốn các cơ quan chức năng sớm vào cuộc làm rõ nguyên nhân của tình trạng này.
Để có biện pháp xử lý lâu dài.
Bảo đảm môi trường sống cho người dân.